Trước thềm chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 5.
Trả lời phóng viên truyền hình nhân dân tại Nga, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh chia sẻ.
Chuyến thăm của Thủ tướng có ý nghĩa rất quan trọng, tiếp tục khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán của Việt Nam là luôn coi trọng.
Và mong muốn củng cố, thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Xin chào đại sứ, xin cảm ơn đại sứ đã tham gia phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Trước hết, xin đại sứ cho biết ý nghĩa, mục đích của chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới Liên bang Nga lần này.
Trong bối cảnh hai nước đang tích cực chuẩn bị các hoạt động trong khuôn khổ năm chéo Việt Nga.
Chuyến thăm lần chính thức Liên bang Nga lần này của đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đúng vào dịp kỷ niệm 25 năm ngày ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Và tiến tới kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chắc chắn sẽ tạo động lực mới.
Thúc đẩy sự hợp tác toàn diện giữa Việt Nam Liên bang Nga lên một tầm cao mới.
Đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Và đồng thời nữa cũng là dịp để Thủ tướng Chính phủ chúng ta tham dự lễ.
Khai mạc Năm hữu nghị Việt Nam tại Liên bang Nga.
Thưa đại sứ, trong thời gian qua, các lãnh đạo cấp cao của Việt Nam và Liên bang Nga.
Thường xuyên tổ chức các chuyến thăm chính thức tới Liên bang Nga.
Xin đại sứ cho biết đánh giá của mình về việc này.
Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc được thực hiện.
Ngay sau cái chuyến thăm vào năm ngoái, tháng 9 năm ngoái.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đến Liên bang Nga.
Rồi tháng 11 năm ngoái.
Thì Thủ tướng Chính phủ Nga, Liên bang Nga Medvedev cũng đã có chuyến thăm chính thức đến Việt Nam.
Việc trao đổi thường xuyên các đoàn đại biểu giữa hai nước.
Đặc biệt là chuyến thăm của các lãnh đạo cấp cao.
Chứng tỏ sự tin cậy chính trị về mọi mặt giữa hai đất nước.
Chúng ta luôn khẳng định và nhất quán chính sách đối ngoại.
Coi Liên bang Nga là đối tác quan trọng, tin cậy hàng đầu của Việt Nam.
Chính vì vậy thì chúng ta rất là vui mừng có chuyến thăm lần này.
Của Thủ tướng đúng vào dịp kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập, ngày ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản.
Của quan hệ hữu nghị giữa hai nước cũng như là tiến tới kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Vâng, xin cảm ơn đại sứ đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.